Hiện nay tại các vùng nông thôn, rất nhiều mô hình hợp tác xã đã ra đời, hoạt động hiệu quả.
Những hợp tác xã này đang tạo công an việc làm cho nhiều lao động tại các địa phương trong lúc nông nhàn.
Đặc biệt là lao động nữ tuổi trung niên.
Hợp tác xã rau an toàn Visa trung bình mỗi ngày xuất bán ra thị trường từ 2 đến 5 tấn rau củ quả các loại.
Hợp tác xã thường xuyên có khoảng 40 lao động làm việc tại các điểm sản xuất.
Những lao động này chủ yếu là phụ nữ ở độ tuổi trung niên với công việc là những hoạt động trồng trọt mà họ vẫn thường xuyên làm.
Bên cạnh đó, họ được trang bị thêm kiến thức và phải thực hành đúng quy trình trồng rau an toàn.
Mức lương với lại 5 triệu một tháng là đủ với lại mức cái thu nhập chi tiêu gọi là sinh hoạt hàng tháng trong gia đình. Ngoài ra thì cái công việc của ở ngoài này cũng phù hợp với lại sức khỏe của chúng tôi. Còn chủ yếu là chúng tôi là công việc ngoài này là sơ chế rau.
Còn ngoài ra thì là ra vườn chăm sóc cây, nhổ cỏ.
Ngoài việc tự mình vận hành sản xuất, hợp tác xã rau an toàn Visa còn đang liên kết với hàng trăm hộ nông dân khác để sản xuất rau nhằm đa dạng hóa sản phẩm của hợp tác xã.
Bên cạnh đó cũng mang lại việc làm và thu nhập ổn định cho hàng trăm hộ dân đang liên kết.
Theo cái luật hợp tác xã mới năm 2012.
Thì hợp tác xã nó cũng đóng vai trò.
Tương đối lớn trong cái kinh tế và cái độ nhạy bén của họ cũng khác so với trước rồi.
Cái giá trị thặng dư mà họ tạo ra ấy, nó rõ ràng lắm.
Thứ nhất là cái quỹ đất họ có thể sử dụng tại cái quỹ đất địa phương thì đương nhiên là cái tiết kiệm chi phí.
Thứ hai là sử dụng luôn cái nguồn lao động của địa phương thì bà con ở địa phương cũng không phải đi ra bên ngoài để tìm kiếm việc làm.
Các hợp tác xã từ xưa đến nay đã khẳng định vai trò rất quan trọng.
Đóng góp vào sự phát triển chung của nền kinh tế.
Mỗi địa phương, giải quyết công ăn việc làm và thu nhập cho nhiều lao động khu vực nông thôn.